Không có ai ở nhà, Vũ Văn Tuấn đã phá ô cửa thoáng khu công trình phụ chui vào nhà.
Sau đó dùng xà cầy cậy phá kết sắt lấy trộm hơn 400.000 đồng.
Và một bộ máy vi tính trị giá khoảng 8 triệu đồng đem về nhà cất giấu.
Công an huyện Yên Mô đã thu hồi tăng vật và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an tỉnh Đắk Nông cho biết đã khởi tố vụ án, tạm giữ khẩn cấp 5 đối tượng.
Để phục vụ điều tra về hành vi vi phạm các quy định về an toàn thực phẩm.
Theo điều 317 Bộ luật Hình sự.
Các đối tượng bị tạm giữ khẩn cấp gồm Nguyễn Thị Thanh Loan, chủ cơ sở thu mua nông sản.
Có hành vi nhuộm pin vào vỏ cà phê trộn sỏi và bốn người liên quan khác.
Hành vi của các đối tượng là trộn hỗn hợp vỏ cà phê với sỏi và nhuộm pin.
Không phải là nguyên liệu để sản xuất chế biến cà phê.
Như chúng tôi đã thông tin, lực lượng công an đã phát hiện tại cơ sở thu mua nông sản.
Do Nguyễn Thị Thanh Loan sử dụng dung dịch màu đen gồm nước và pin đập dập.
Để ngâm tẩm nhuộm đen hỗn hợp vỏ cà phê, sỏi nhỏ, sau đó sấy khô, đóng bao để đưa đi tiêu thụ.
Lực lượng chức năng của tỉnh Tiền Giang vừa phát hiện 3 ghe sắt không biển kiểm soát.
Đang hút cát trái phép trên tuyến sông Tiền thuộc địa bàn ấp Thới Bình, xã Thới Sơn, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Ba phương tiện gồm hai ghe trọng tải 40 tấn, một ghe trọng tải 73 tấn.
Do Đặng Minh Lân, Ngô Văn A và Tạ Văn Quang làm thuyền trưởng.
Khi bị bắt giữ, các phương tiện này đang thực hiện hành vi hút cát trái phép trên sông Tiền.
Tổng cộng các phương tiện đã hút được 48 mét khối cát.
Tổ công tác liên ngành đã lập thủ tục hồ sơ ban đầu đối với người điều khiển phương tiện và thuyền trưởng.
Để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định.
Liên quan đến vụ đứt cáp trò chơi vũ trụ bay khiến hai trẻ em bị văng ra xa.
Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa có phương án xử lý công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Anh Hùng là đơn vị kinh doanh trò chơi trẻ em ở số 3 Lê Duẩn, thành phố Buôn Ma Thuột.
Cụ thể, công ty Anh Hùng bị xử phạt hành chính số tiền 30 triệu đồng do vi phạm các quy định về an toàn.
Trong kinh doanh trò chơi, đồng thời công ty Anh Hùng phải ngừng sử dụng các thiết bị máy móc.
Không đảm bảo an toàn và có nguy cơ tai nạn.
Trước đó chúng tôi đã đưa tin vào ngày 15 tháng 4 tại khu vui chơi trẻ em.
Trong khuôn viên nhà văn hóa Thanh Thiếu Nhi tỉnh Đắk Lắk, có địa chỉ tại số 3 Lê Duẩn, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã xảy ra sự cố đứt dây cáp trò chơi vũ trụ bay mini khiến hai trẻ nhỏ bị rơi tự do.
Ở độ cao khoảng 5 mét xuống đất và ngất xỉu. Các nạn nhân sau đó đã được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Đến đây bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi những chương trình của chúng tôi.